Theo quy định tại Luật Thủy sản, tất cả các tàu cá có chiều dài trên 15 mét phải gắn thiết bị giám sát hành trình để quản lý trong quá trình khai thác trên biển.
Đây cũng là một trong những yêu cầu của Liên minh châu Âu nhằm gỡ thẻ vàng cho Việt Nam về chống đánh bắt thủy sản bất hợp pháp.
Tuy nhiên, trên thực tế thì nhiều chủ tàu vẫn chưa chủ động gắn thiết bị này.
Với chiều dài hơn 20 mét, theo quy định của Luật Thủy sản năm 2017, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Con tàu này bắt buộc phải lắp đặt và bật thiết bị giám sát hành trình khi hoạt động trên biển.
Tuy nhiên, hiện trên tàu mới chỉ có các thiết bị liên lạc và hỗ trợ cho hoạt động khai thác.
Do chưa nắm rõ những quy định của luật thủy sản.
Hiện nhiều chủ tàu tại khu vực miền Trung vẫn chưa chủ động mua sắm, lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Bởi nhiều người cho rằng việc đầu tư lắp đặt thiết bị này là của cơ quan chức năng.
Và chỉ để phục vụ cho việc quản lý, giám sát hoạt động tàu thuyền của họ.
Có máy nhắn tin rồi chứ có đâu chi đâu. Còn bên kia thì chưa.
Chung là giám sát tình đó là mình chung là không biết được.
Vì bên chi cục.
Ái xuống mình với ái thôi, mình chưa nắm được gì hết.
Mình đâu biết gì đâu mà.
Thì nghe mấy anh cũng thông báo, cũng nói vậy thôi nhưng mà mình đâu có biết.
Chừng nào mà anh lép cho chứ.
Thì bên chi cục cũng có triển khai rồi.
Nhưng mà nguyên cả ở quê đồng đội anh em cũng chưa có chiếc nào lép hết đó.
Theo quy định tại Luật Thủy sản, tất cả các tàu cá có chiều dài trên 15 mét.
Phải gắn thiết bị giám sát hành trình để quản lý trong quá trình khai thác trên biển.
Để nội dung này được triển khai một cách hiệu quả.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, các địa phương cũng cần có hình thức xử lý nghiêm.
Đối với các tàu cá cố tình không lắp đặt thiết bị giám sát hành trình theo quy định.